Đứng ra tổ chức hoạt động đường dây số đề với quy mô lớn, giao dịch mỗi ngày từ 500 triệu đến khoảng 1 tỷ đồng.
Nguyễn Hồng Nhung cùng với mẹ ruột vừa bị công an tỉnh Đắk Lắk khởi tố để điều tra làm rõ.
Đường dây này hoạt động rất tinh vi, kín đáo, các đối tượng thường xuyên thay đổi số điện thoại.
Sử dụng sim không chính chủ để liên lạc và giao dịch đánh bạc trên mạng xã hội.
Lực lượng công an thu giữ hơn 670 triệu đồng và nhiều tài liệu tăng vật phương tiện liên quan đến hoạt động ghi số đề.
Bước đầu cơ quan công an đã làm rõ đường dây số đề này hoạt động từ khoảng giữa năm hai nghìn.
Hàng ngày số tiền giao dịch của đường dây này từ 500 triệu đến khoảng 1 tỷ đồng.